Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã làm việc với 13 tỉnh đồng bằng sông Cửu Long về công tác phòng chống, khắc phục sạt lở bờ sông bờ biển.
Đồng thời thảo luận về phương án sản xuất vụ đông xuân 2019-2020 tại đồng bằng sông Cửu Long.
Bên cạnh đó, Thủ tướng cũng đã thống nhất với phương án thi công đúng tiến độ dự án đường cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận và tiến hành đấu thầu khởi công tuyến Mỹ Thuận Cần Thơ.
Về dự án đường cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận và tiến hành đấu thầu khởi công tuyến đường Mỹ Thuận Cần Thơ.
Chính phủ đã bàn thống nhất về số tiền bảo đảm cho tuyến Trung Lương Mỹ Thuận với tiền ngân sách, còn ngân hàng hỗ trợ để làm hoàn thiện.
Trong bối cảnh ngân sách gặp nhiều khó khăn nhưng đã xử lý gần 2.200 tỷ đồng để hỗ trợ cho tuyến này.
Làm dứt điểm đến ngày 31 tháng 12 năm 2020 sẽ thông toàn tuyến, đến ngày 30 tháng 4 năm 2021 sẽ khánh thành.
Ngay trong dịp này thì Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải sẽ đấu thầu cầu Mỹ Thuận 2 và khởi công những tuyến còn lại ở các tuyến đến Cần Thơ.
Về vấn đề sản xuất vụ đông xuân.
Ở đồng bằng sông Cửu Long, Thủ tướng yêu cầu tại hội nghị phải bàn cụ thể về diện tích nước và chuyển dịch cơ cấu cần phải bàn để có nghị quyết cho sản xuất kinh doanh.
Nước thì đang dâng lên, có thể nói là đỉnh cao trong những ngày sắp tới đây, nhưng mà rất ngắn mà thôi.
Một cái nguy cơ đồng bằng sông Cửu Long thiếu nước ngọt để mà cho cái vụ đông xuân này là diễn ra trước mắt.
Chúng ta không có chủ động từ bây giờ thì dứt khoát sẽ gặp rất nhiều khó khăn.
Về tình hình sạt lở bờ sông bờ biển, hiện toàn đồng bằng có tổng số 564 điểm sạt lở với tổng chiều dài trên 834 km do tác động của phát triển thiếu bền vững và tác động của biến đổi khí hậu.
Do vậy, Thủ tướng yêu cầu phải thảo luận, đưa ra giải pháp thiết thực để khắc phục tình trạng này.